Tại Tây Ninh, ba đối tượng Trần Minh Tiến, Võ Vũ Quốc và Nguyễn Hoài Son cùng chú Phước Đông, Gò Dầu vừa bị công an huyện Gò Dầu bắt khẩn cấp về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Trước đó vào lúc 23 h ngày 6 tháng 9, Tiến, Quốc và Son sau khi đi chơi về, cả nhóm dừng xe ở ngã tư nông trường thuộc ấp Phước Đức A, xã Phước Đông để tiếp tục rủ nhau uống bia.
Lúc này anh Trần Minh Tuấn, chú huyện Trảng Bàng chạy xe qua nẹt pô, khoe súng điện và chứng tỏ mình là đàn anh giang hồ. Tên gì
Thế vậy, Tiến đến tiệm tạp hóa gần đó lấy một con dao chém hai nhát vào đầu làm Tuấn loạng choạng.
Thế vậy, Son, Quốc cùng nhau đánh tới tấp gây thương tích cho Tuấn.
Đến khi người dân gần đó phát hiện can ngăn thì Tiến, Son, Quốc lên xe bỏ về.
Người dân đưa Tuấn đến bệnh viện cấp cứu nhưng đến ngày 8 tháng 9 thì Tuấn đã tử vong.